Sang đến ngày mai, ban ngày trời có nắng nhưng nhiệt độ không cao, phổ biến trong ngưỡng là 30 ba mươi ba độ ở khu vực Tây Nguyên và 31 ba mươi bốn độ đối với khu vực Nam Bộ.
Đến chiều tối và đêm, mưa rông sẽ còn quay trở lại cho khu vực.
Trên biển, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, gió Tây Nam đến Nam duy trì cường độ mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, với những con sóng biển cao từ 1,50 m đến 2,50 m và gây ra tình trạng biển động.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Trường Sa và các vùng biển từ Bình Thuận trở vào tới Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang cũng như là vùng Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rông mạnh, biển động, có thể gây nguy hiểm cho các tàu thuyền hoạt động trên các vùng biển này.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông bao gồm huyện đảo Hoàng Sa, mưa rào và rông chỉ diễn ra ở diện vài nơi, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, tầm nhìn xa thông thoáng là trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố.